Song hiệu quả công tác này chưa đạt như mong đợi. Giảm lao động, cái số lượng lớn nhất hiện nay là công ty Huy Phong. Qua nắm thông tin thì chúng tôi có được một cái con số mà doanh nghiệp sẽ tiếp nhận cái đối tượng của lao động của Huy Phong về là trên 3.000. Nhưng mà thật sự thì cái đối tượng công nhân từ Huy Phong mà để nhận ở các cái công ty á, thì cũng rất ít. Hầu như là một số bạn á, là cũng tìm được việc mới hoặc là về quê và chọn những cái công ty khác mà cái nhu cầu về thời gian công việc hoặc là cái chế độ mà các bạn cảm thấy phù hợp, kể cả là gần cái khu nhà trọ của mình đang sống. Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố đang kiến nghị Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có phương án hỗ trợ cho doanh nghiệp và người lao động liên quan gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng, đồng thời kêu gọi doanh nghiệp nên luân phiên giảm số ngày làm đối với người lao động thay vì chấm dứt cắt giảm hợp đồng. Tuy nhiên, người lao động cũng cần chia sẻ với doanh nghiệp bằng cách chấp nhận giảm lương, giảm ngày làm để cùng vượt qua quãng thời gian khó khăn này. Còn Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh có công văn yêu cầu các nhà xe phải cam kết khách hàng thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch COVID-19 dịp nghỉ lễ.
Để đảm bảo phục vụ cho hành khách đi lại an toàn, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm yêu cầu các nhà xe phải cam kết phục vụ đủ nhu cầu đi lại của người dân.
Thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch COVID-19, không tăng giá vé trong dịp nghỉ lễ.
Chỉnh trang bến xe, tăng cường quản lý an ninh trật tự trong bến, ký hợp đồng và làm việc với cơ quan y tế, hỗ trợ công tác chăm lo sức khỏe tại bến trong thời gian phục vụ và phòng dịch.
Về công tác phòng dịch bệnh COVID-19, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng đưa ra các quy định nghiêm ngặt.
Cụ thể, nhà xe phải trang bị dung dịch rửa tay, lái xe phụ xe luôn đeo khẩu trang, khử trùng xe. Hành khách trước khi lên xe cần khai báo y tế, kiểm tra thân nhiệt, sát khuẩn.
Đại diện bến xe miền Đông quận Bình Thạnh cho biết công tác phục vụ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay đã được chuẩn bị đầy đủ, có nhiều phương án xử lý tình huống.
Nhân viên bến xe luôn yêu cầu hành khách sử dụng điện thoại thông minh, cài đặt ứng dụng Bluezone.
Trong hành trình, nếu hành khách có biểu hiện sốt, ho, khó thở, lập tức sẽ được báo về cơ quan y tế kịp thời.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản kết luận tạm dừng thí điểm mô hình trông giữ xe qua điện thoại.

Cơ sở chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và ý kiến thống nhất của các đơn vị trông giữ xe đang thực hiện thí điểm iParking.
Thành phố tạm dừng thí điểm chức năng thanh toán, bao gồm cả thu phí sử dụng lòng đường của ứng dụng iParking đối với 12 đơn vị đang thí điểm sử dụng.
Ứng dụng trong hoạt động trông giữ xe tạm thời dưới lòng đường trên địa bàn. Việc dừng thí điểm này là để chuyển.
Sang áp dụng hình thức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường theo mét vuông bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 đến hết năm 2020 hoặc cho đến khi dự án xây dựng hệ thống công nghệ thông tin iParking.
Phục vụ tìm kiếm, thanh toán giá dịch vụ trông giữ phương tiện và hỗ trợ công tác quản lý, khai thác các điểm đỗ xe được cấp phép trên địa bàn thành phố theo hình thức đối tác công tư.
Hợp đồng xây dựng sở hữu kinh doanh được thành phố phê duyệt làm cơ sở triển khai chính thức.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thông tin.
Sau thời gian thí điểm trông giữ xe qua ứng dụng iParking vừa qua, cơ quan liên quan cũng thống nhất đánh giá mô hình này bộc lộ một số bất cập.
Thưa quý vị, càng gần tới dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 cũng như lễ khai giảng thường niên của các trường học thì những con phố mua bán cờ nổi tiếng như Hàng Bông, Hàng Gai tại Hà Nội lại càng nhộn nhịp khách ra vào.
Mỗi người khi đến với các cửa hàng cờ đều muốn mang về cho mình một lá cờ Tổ quốc để trang trí tại nhà.
Mặc dù trong năm nay dịch bệnh Covid-19 khiến cho các hoạt động mua bán của nhiều cửa hàng bị gián đoạn, tuy nhiên với tinh thần chào đón Quốc khánh cũng như năm học mới, những cửa hàng bán cờ vẫn liên tục sản xuất để phục vụ cho người dân.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Từ vài ngày trở lại đây, tại cửa hàng chuyên cung cấp các loại cờ nằm trên phố Hàng Bông này đều nhộn nhịp người ra vào.
Mỗi người đến đây đều chọn cho mình những lá cờ để treo và trang trí nhà trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cũng vì thế mà người bán hàng trở nên bận rộn hơn với hoạt động mua bán cờ sau một khoảng thời gian vắng khách vì dịch Covid-19.
Tại phố Hàng Bông, nơi tập trung nhiều cửa hàng bán cờ Tổ quốc, có thể thấy tại thời điểm này, ngoại trừ những cửa hàng sản xuất và bán cờ Tổ quốc, thì các cửa hàng dọc hai bên phố đều vắng khách vì diễn biến phức tạp của dịch bệnh. Tính đến cái dịch Covid ý, thì là nó sẽ chậm hơn, mọi người đều hạn chế mọi thứ. Thế nhưng mà sắp tới là ngày khai giảng là ngày mùng 2 tháng 9 rồi các ngày kỷ niệm của đất nước ấy, thì người ta sẽ đi mua nhiều cờ hơn. Mọi người mua về các phường, các quận, các huyện rồi mọi người mua về treo trước cửa.

tại phố hàng bông nơi tập trung nhiều cửa hàng sản xuất và bán cờ tạp của dịch bệnh